Bộ Y tế đang xem xét phê duyệt hồ sơ thử nghiệm lâm sàng, thử nghiệm trên người giai đoạn 1 đối với vaccine COVID-19 made in Việt Nam.
Nếu việc thử nghiệm được tiến hành trong tháng 11 này, thì đây sẽ là sản phẩm thứ 39 bước vào giai đoạn tiêm thử trên người.
Vaccine COVID-19 được thử nghiệm lâm sàng lần này do công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen nghiên cứu sản xuất.
Đây là vaccine COVID-19 đầu tiên của nước ta được đưa ra thử nghiệm trên người.
Theo kế hoạch, tiêm thử nghiệm sẽ thực hiện trên 60 tình nguyện viên.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cho rằng không nên cùng lúc tiêm thử nghiệm trên 60 người mà chia nhỏ làm các giai đoạn khác nhau.
Giai đoạn 1 dự kiến sẽ tiêm cho 20 người.
Việt Nam có 4 đơn vị nghiên cứu và sản xuất vaccine COVID-19.
Hiện Viện Vaccine và Sinh phẩm Y tế IVAC cũng đang trong quá trình hoàn thiện đề cương nghiên cứu thử nghiệm lâm sàng vaccine COVID-19.
Dự kiến vào cuối năm nay, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vaccine và sinh phẩm số 1 VA Biotech.
Cũng đã bắt đầu thử nghiệm.
Tiền lâm sàng vaccine COVID-19 trên khỉ.
Trước đó, đơn vị này cũng đã thử nghiệm thành công vaccine COVID-19 trên chuột.